Chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên trước kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Tại buổi làm việc, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã thông báo với cử tri về dự kiến chương trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Và thông báo kết quả trả lời ý kiến, kiến nghị của cử tri tại cuộc tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Với tinh thần dân chủ, thẳng thắn, cử tri huyện Văn Lâm kiến nghị với đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên.
Một số vấn đề liên quan đến nhiều lĩnh vực khác nhau như vấn đề ô nhiễm môi trường từ các làng nghề, khu công nghiệp.
Vấn đề giải phóng mặt bằng, tái định cư, chính sách cho người có công, chính sách nhà ở cho công nhân và cải cách tiền lương.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định các kiến nghị của cử tri đều rất cụ thể, xác đáng, có căn cứ, phản ánh nguyện vọng chính đáng của cử tri.
Liên quan tới vấn đề giải phóng mặt bằng tái định cư, Bộ trưởng Tô Lâm cho rằng đây là một vấn đề nóng không chỉ ở Hưng Yên mà trên toàn quốc.
Nguyên nhân chủ yếu là liên quan đến vấn đề quyền sử dụng đất.
Không chỉ ở Hưng Yên mà trên toàn quốc đều diễn ra rất nóng, mà chủ yếu là liên quan đến cái quyền lợi của dân. Cái làm sao cái quyền sử dụng đất, rồi là phải bố trí cái nơi ở cho dân ổn định, tốt hơn cái nơi ở cũ. Thì nhân đây tôi.

Bộ trưởng Tô Lâm cũng gửi lời cảm ơn tới bà con cử tri đã dành sự quan tâm đồng hành và đánh giá cao những nỗ lực đóng góp của lực lượng công an trong việc giữ gìn an ninh trật tự, phát triển kinh tế ở cơ sở.